Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định vào tối ngày 16 tháng 10.
Bão Nesat đang ở ngoài khơi Philippines và sẽ đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão số 6.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 1 giờ ngày 16 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ vĩ Bắc, 122,3 độ kinh đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 90 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 88 km trên giờ, giật cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tới, 19,7 độ vĩ Bắc, 118,6 độ kinh đông.
Cách phía đông bắc Hoàng Sa 460 km, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9.
Từ 75 đến 88 km trên giờ, giật cấp 12, di chuyển theo hướng Tây với tốc độ khoảng 15 km trên giờ.
Đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Thông tin mới nhất về cơn bão Nesat. Cụ thể vào khoảng 13 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 120,2 độ Kinh Đông trên.

Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh từ cấp 10 đến cấp 11, tương đương với 89 đến 117 km một giờ, giật cấp 13.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 15 đến 20 km một giờ.
Dự báo diễn biến bão trong 24 đến 48 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km một giờ đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Ở vị trí 19,7 độ Vĩ Bắc, 116,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 650 km về phía đông bắc.
Cường độ mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão Nesat, trên vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông.
Gió mạnh dần lên cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão cấp 10, cấp 12, giật cấp 15.
Khu vực Bắc Biển Đông, sóng biển cao từ 4 đến 7 mét.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10 đến 15.
km, cường độ mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Để chủ động ứng phó với cơn bão Nesat, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT BCA.
Có công điện đề nghị Ban chỉ huy UPT, công an các đơn vị địa phương từ Quảng Ninh đến Bình Định.
Khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau.
Căn cứ tình hình thực tế bão.
Thời tiết tiêu cực tại địa phương, các đơn vị cần thực hiện nghiêm công điện của Văn phòng Thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với bão.
Tập trung các điều kiện về bảo đảm ứng phó với mưa, bão, lũ lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Và đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng kiểm tra, rà soát các khu vực nguy hiểm.
Để tổ chức di rời sơ tán người dân, giúp dân khắc phục hậu quả thiệt hại do thiên tai gây ra.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an, đảm bảo an toàn các lực lượng.
Trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Các đơn vị làm tốt công tác truyền thông, phối hợp với lực lượng tại hiện trường.
Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban chỉ huy, bảo đảm lực lượng, phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai, thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về văn phòng Bộ.
Còn tại Điện Biên, công an huyện Điện Biên vừa triệt phá chuyên án ma túy bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy và thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 13 h 30 phút ngày 15 tháng 10, tại mốc 144 thuộc khu vực bản Nong É, xã Mường Lói, huyện Điện Biên.
Lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Thông Si sinh năm 1969, quốc tịch Lào.
Trú tại cụm bản Nà Luông, huyện Phôn Thong, tỉnh Luông Pha Băng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Khám xét người đối tượng thu giữ nhiều gói ni lông nhỏ, bên trong có chứa 12 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Thong Si khai nhận số ma túy.
Trên mua tại Lào vận chuyển vào Việt Nam để tiêu thụ.
Và hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáu đối tượng cùng với tang vật là 42.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị lực lượng chức năng của hai tỉnh Quảng Trị và Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Ngày 14 tháng 10, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã bắt quả tang đối tượng Đỗ Trung Hiếu đang vận chuyển 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra.
Cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng có liên quan là Thắng và Định.
Sáng ngày 15 tháng 10, tiếp tục bắt giữ đối tượng Long và Ân.
Long khai nhận khi đang vận chuyển 12.000 viên ma túy tới địa phận huyện Đắk Rông thì thấy lực lượng chức năng nên đã vứt hàng và bỏ chạy.
Còn tại Điện Biên, Công an huyện Điện Biên vừa triệt phá chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 15 tháng 10, tại khu vực xã Mường Lói, huyện Điện Biên, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Thong Si, quốc tịch Lào, khám xét người đối tượng thu giữ nhiều gói ni lông nhỏ, bên trong có chứa 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Thong Si khai nhận số ma túy trên mua tại Lào vận chuyển vào Việt Nam để tiêu thụ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Thanh Hoàng trú tại xã Hòa Sơn, Nguyễn Xuân Sơn và Phạm Ngọc Sơn cùng trú tại xã Khuê Ngọc Điền, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk về hai tội giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 11 năm 2021, ba đối tượng tổ chức ăn nhậu tại nhà Hoàng.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, cả nhóm rủ nhau điều khiển một xe máy đến xã Khuê Ngọc Điền để chơi.
Trên đường đi, Hoàng nhìn thấy anh Hồ Xuân Đơ, chú cùng xã điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Mặc dù không có mâu thuẫn gì trước đó, nhưng cả ba đối tượng đã đuổi theo để đánh anh Đơ, khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Gây án xong, ba đối tượng quay ra đập phá xe máy của anh Đơ rồi bỏ về. Tỷ lệ thương tật của nạn nhân là 27.
Lợi dụng sự tin tưởng quen biết từ trước, đối tượng Nguyễn Xuân An trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã chiếm đoạt 20 triệu đồng.
Với mục đích trả nợ cá nhân. Hành vi này đã nhanh chóng bị công an phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào sáng ngày 3 tháng 10, An đã điện thoại cho anh Đỗ Văn Anh Minh để bán điện thoại iPhone 13 Pro Max với giá trị hơn 24 triệu đồng.
Do đối tượng với anh Minh có quen biết từ trước nên anh Minh đã tin tưởng và chuyển 20 triệu đồng cho đối tượng để đặt cọc.
Tuy nhiên, sau khi nhận được số tiền này, An đã chiếm đoạt để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Nhận được tin báo của người dân.
Công an phường Hòa Minh đã điều tra bắt giữ Nguyễn Xuân An.
Được biết đối tượng này đang chuẩn bị chấp hành án phạt 12 tháng tù về tội giúp sức cho vay nặng lãi do Tòa án Nhân dân.
Quận Ngũ Hành Sơn tuyên phạt nhưng vẫn đi lừa đảo.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Dự báo bão Nesat sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 15 km trên giờ.
Và đến 19 h ngày 16 tháng 10.
Bão đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm đến cấp 9, giật cấp 11.
Để chủ động ứng phó với bão, giảm thiểu thiệt hại, ổn định sản xuất khi mưa, lũ kéo dài.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ.
Bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của bão.
Thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các bộ ngành địa phương sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vâng, và theo thống kê ban đầu từ các địa phương bị thiệt hại do bão số 5 gây ra.
Đã có hàng nghìn ngôi nhà bị ngập chìm trong nước, nhiều tuyến đường bị hư hỏng nghiêm trọng.
Mưa lũ cũng đã cướp đi sinh mạng của 6 người dân sinh sống tại Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế.
Tại Đà Nẵng, trận mưa lũ lịch sử trong ngày và đêm ngày 14 tháng 10 đã khiến cho nhiều tài sản.
bị ngập chìm và tìm kiếm
Và trôi theo dòng nước lũ, hàng trăm ô tô xe máy bị hư hỏng.
Mưa lũ đã làm 5 người chết, 8 trường hợp người dân đi đường bị nước cuốn đã được cứu hộ kịp thời.
Tại Thừa Thiên Huế, người dân đã phát hiện một thi thể trôi trên sông Hương.
Hiện toàn tỉnh Thừa Thiên Huế khoảng 20 nhà bị ngập, nhiều tuyến đường đang bị ngập nặng.
Và sáng ngày 16 tháng 10 trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, mưa đã tạm ngưng.
Nhưng mưa lớn những ngày qua đã khiến cho nhiều tuyến đường và nhà dân bị ngập lụt.
Chia cắt, tập trung chủ yếu ở hai huyện Lệ Thủy và Quảng Ninh.
Theo thống kê ban đầu, mưa lớn đã khiến hơn 300 nhà dân ở các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh bị ngập.
Đến dạng sáng nay ngày 16 tháng 10, lực lượng chức năng huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Vẫn đang tìm kiếm ba công nhân mất tích trong vụ sập mỏ titan Nam Suối Nhung.
Và trước đó vào tối ngày 15 tháng 10, lực lượng chức năng đã tìm thấy một thi thể.
trước đó vào chiều tối ngày mười năm tháng mười lực lượng chức năng đã tìm thấy một thi thể
Trước đó vào chiều tối ngày 15 tháng 10, có 4 công nhân đang làm việc tại khu vực bãi thải.
Sau khai thác quạng titan thuộc xã Thuận Quý thì bất ngờ xảy ra sập mỏ, cả bốn người mất tích.
Vị trí bốn công nhân mất tích đang trong quá trình bàn giao mặt bằng để thi công đường ven biển DT 719B.
Hiện địa phương đang triển khai nhiều máy xúc để đào bới khu vực các công nhân mất tích.
Sau một ngày tạm dừng tìm kiếm do trời mưa lớn, trong đêm.

Lực lượng công an tỉnh gồm phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Công an huyện Trà Bồng phối hợp cùng với các lực lượng tại địa phương quyết tâm triển khai lực lượng.
Để tìm kiếm kỹ sư bị mất tích tại thủy điện Cả Tình.
Tranh thủ thời tiết tại khu vực hiện trường sạt lở đã thuận lợi.
Trong đêm ngày 15 tháng 10, lực lượng cứu nạn cứu hộ của công an tỉnh cùng với lực lượng tại địa phương.
Tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm.
Lực lượng chức năng đã huy động thêm xe máy đào cỡ lớn.
Để tiến hành múc đất cát đang bị vùi lấp tại khu vực tầng hầm của nhà máy phát điện.
Lắp đặt hệ thống đèn điện thắp sáng, công tác tìm kiếm được tiến hành rất khẩn trương, tốc lực.
Với mục tiêu sớm tìm thấy thi thể của nạn nhân bị mất tích.
trong đêm ngày mười năm tháng mười lực lượng cứu nạn cứu hộ của công an tỉnh cùng với lực lượng tại địa phương

có nguồn nguồn nguyên liệu để tìm có tưởng nặng nặng phòng trong lòng ngồi trong
Trời càng trở về đêm, nhiệt độ giảm xuống, bùn nước thêm lạnh, điều kiện thiếu ánh sáng.
Đã ảnh hưởng không nhỏ tới công tác tìm kiếm các nạn nhân.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh vẫn đang nỗ lực cố gắng vượt qua mọi khó khăn.
Hy vọng sớm tìm kiếm được các nạn nhân.
Đây là một vụ sạt lở đất tương đối lớn, lượng bùn đất rất là nhiều.
Các công trình thủy điện, nhà ở là bị thiệt hại hoàn toàn. Nước chảy rất là xiết và cái địa hình này rất là trơn trượt.
Mong muốn cuối cùng của tụi em là mau chóng tìm được người bị nạn để.

Những ngày qua, mặc dù thời tiết không được thuận lợi do có mưa lớn, nước sông, suối dâng cao và chảy xiết.
Nhưng công tác tìm kiếm thi thể kỹ sư mất tích đã được các lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh và huyện Trà Bồng.
Tập trung triển khai, thực hiện đầy đủ các phương án.
Nhưng đến 3 giờ sáng ngày 16 tháng 10 vẫn chưa có tín hiệu mới nào được cho là khả thi.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, đây là hiện trường vụ sạt lở đất xảy ra vào chiều tối ngày 10 tháng 10 năm 2022.
Tại nhà máy phát điện số 1 Thủy điện Trà Tinh, xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau khi vụ sạt lở đất thì các lực lượng chức năng cũng đã tổ chức công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tại hiện trường.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tại hiện trường trong nhiều ngày qua vẫn chưa có tiến triển gì mới.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào tối ngày 15 tháng 10, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt nghi phạm cầm dao đâm chết hai người.
Và làm một người trọng thương trong vụ hỗn chiến.
Tại thị xã Tân Uyên.
Lê Văn Thương, 27 tuổi, quê ở Đồng Tháp, được xác định là người cầm dao đâm chết Phan Gia Huy và Nguyễn Hùng Lý.
Cùng chú tại Bình Dương.
Ngoài ra Thương còn làm Nguyễn Văn Nhanh, chú tại Trà Vinh, bị thương.
Sau đó Thương đã bỏ trốn đến thị xã Trơn Thành, huyện tỉnh Bình Phước và bị bắt khi quay trở lại Bình Dương.
Tại cơ quan công an, Thương khai nhận trong lúc nhậu giữa hai nhóm xảy ra mâu thuẫn do nói chuyện to tiếng dẫn đến đánh nhau.
Con dao Thương dùng đâm chết hai người.
Là tự chế, luôn được nghi phạm mang theo người.
Tại thành phố Đà Nẵng, trước ảnh hưởng của trận mưa lịch sử gây ngập lụt toàn thành phố.
Ngay sau khi huy động tối đa lực lượng ứng cứu, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Nước rút, lực lượng công an đóng quân trên địa bàn và công an địa phương cũng đã khẩn trương giúp khắc phục hậu quả.
Dọn dẹp cảnh quan môi trường để giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, sau mưa lũ, rác thải khắp các tuyến đường và khu dân cư lên đến cả nghìn mét khối.
Tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 3, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Cùng phương tiện phối hợp với lực lượng của địa phương khẩn trương ra quân dọn dẹp.
Lực lượng cảnh sát cơ động cũng đã hỗ trợ cho phường rất nhiều. Nếu như không có cái lực lượng này thì cái phường, thanh niên và dân quân phường.
Cũng như nhân dân trên địa bàn phường không thể hoàn thành sớm cái việc khắc phục hậu quả sau bão lũ.
Trường tiểu học số 1 xã Hòa Sơn ngổn ngang sau mưa lũ. Lực lượng tiểu đoàn đặc nhiệm số 3 đã có mặt kịp thời.
Cùng với cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an thành phố Đà Nẵng hỗ trợ nhà trường dọn dẹp buồng non, vệ sinh môi trường.
Trước đó, ngay khi nước rút, từ sáng ngày 15 tháng 10, đơn vị đã huy động lực lượng hỗ trợ khắc phục sau mưa lũ.
Dọn dẹp cảnh quan môi trường tại nhiều khu vực như trạm y tế, trường học, các khu dân cư trên địa bàn.

Quyết tâm là cố gắng có thể làm luôn trưa để sớm hoàn thành nhất cái công việc mà hỗ trợ cho nhân dân ở đây.
Đến khi là khắc phục xong, người dân cảm thấy mà chỉnh chu, có cái chỗ ăn ở sinh hoạt.
Thì lúc đó công việc chúng tôi mới kết thúc.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lê Thanh Huyền, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại phòng 307.
Tòa B3B Nam Trung Yên, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm cách 1 cm trên đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Hoàng Mai, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Đức Thắng, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 10 phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Phạm Đức Khải sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Tu Lễ.
Xã Kim Đường, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm, cách 0,5 cm trên sau đuôi lông mày trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.